hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nghị viện các nước ASEAN lần thứ 42 IPA 42 đã khai mạc vào sáng nay tại Brunei theo hình thức trực tuyến. Đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam do Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ dẫn đầu tham dự Đại hội đồng từ điểm cầu tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế thủ đô Hà Nội. Nhân sự kiện này, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có thông điệp gửi Đại hội đồng Liên nghị viện Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á IPA 42.
Phát biểu tại phiên toàn thể thứ nhất, Đại hội đồng IPA 42, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, trưởng đoàn IPA Việt Nam nhấn mạnh.
Trước diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19, cùng với chuyển động khó lường của môi trường địa chính trị khu vực và quốc tế.
Cộng đồng ASEAN tiếp tục khẳng định tinh thần đoàn kết, thống nhất, năng lực tự cường.
Bản lĩnh vững vàng và vai trò trung tâm của mình, đã hành động kịp thời, chung tay ứng phó đại dịch ngay từ khi mới bùng phát.
Với tinh thần chủ đề của Đại hội đồng IPA lần thứ 42, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị các nghị viện thành viên IPA.
Cần tích cực hỗ trợ hoàn thiện khuôn khổ pháp lý, gỡ bỏ các rào cản, tạo điều kiện thực thi chính sách chuyển đổi số.
Góp phần hoàn thiện chính phủ điện tử hướng tới chính phủ số, nâng cao chất lượng dịch vụ công trực tuyến của chính phủ, Quốc hội.
Tăng cường tiếp cận bình đẳng các dịch vụ số của người dân và doanh nghiệp, phổ cập số đối với các đối tượng yếu thế.
Cung cấp dịch vụ số công bằng, bình đẳng, phù hợp với mức thu nhập của người dân, thúc đẩy phát triển kinh tế số, xã hội số.
Chủ tịch Quốc hội hoan nghênh và đánh giá cao nỗ lực của chính phủ các nước ASEAN thời gian qua.
Với sự đồng hành và ủng hộ tích cực của các nghị viện thành viên IPA trong việc duy trì và thúc đẩy các tiến trình đối thoại.
Hợp tác, xây dựng lòng tin, đề cao tuân thủ luật pháp quốc tế, giúp ngăn ngừa và giảm thiểu các nguy cơ gây bất ổn.
Qua đó, góp phần gìn giữ hòa bình, an ninh và ổn định bền vững ở khu vực, trong đó có Biển Đông, phù hợp luật pháp quốc tế và Công ước Luật Biển năm 1900.
Không có hành động làm phức tạp thêm tình hình, thực hiện DOC và sớm đàm phán để ký kết COC.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an đã chủ trì buổi gặp mặt động viên đoàn y bác sĩ Bệnh viện 198 và Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Tăng cường hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh chống dịch covid mười chín.
Đây là lần thứ ba trong vòng hơn một tháng qua, Bộ Công an tăng cường lực lượng y tế công an nhân dân cho các tỉnh thành phía Nam.
Tham gia đợt tăng cường lần này, đoàn cán bộ y tế Công an Nhân dân gồm 83 y bác sĩ, cán bộ y tế.
Toàn bộ lực lượng trước khi lên đường làm nhiệm vụ đều đã được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính và tập huấn các kiến thức chuyên môn cần thiết liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Nhiệm vụ của lực lượng y tế Công an Nhân dân lần này là thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 tại bệnh viện giã chiến của Bộ Công an.
Chúng tôi cũng rất là thương, thương các đồng nghiệp, thương bệnh nhân.
Bệnh viện có cái đợt phát động phong trào như thế này, chúng tôi nghĩ mình sẽ đi, mình sẽ cống hiến.
Sát cánh cùng các đồng nghiệp, chia sẻ khó khăn để giúp đỡ được các đồng nghiệp chút nào thì hay chút đấy.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao lòng quyết tâm, tinh thần sung phong tình nguyện của các y bác sĩ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp trên địa bàn cả nước.
Nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Nhiệm vụ trách nhiệm của đoàn cán bộ y bác sĩ tình nguyện y tế Công an Nhân dân sẽ hết sức nặng nề.
Do đó, phải đoàn kết, nỗ lực cao nhất để phối hợp với các lực lượng chức năng của địa phương trong việc phòng chống, ngăn chặn dịch covid mười chín.
Mỗi cán bộ chiến sĩ lực lượng công an là lá chắn trên trận tuyến phòng chống dịch.
Là thanh bảo kiếm bảo đảm an ninh chính trị, bảo đảm bình yên cuộc sống cho người dân. Đợt ra quân lần này, lần xuất quân này.

là thanh bảo kiếm bảo đảm bình yên cuộc sống cho người dân đợt ra quân lần này